Lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi 2019 đã được phát động và diễn ra tại xã Nghi Lâm, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An trong sáng nay.
Ngay sau lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã tổ chức trồng cây xanh tại xóm Lâm Nghiệp, huyện Nghi Lộc.
Trong năm 2018, kim ngạch xuất khẩu gỗ và lâm sản của tỉnh Nghệ An đạt gần 180 triệu đô la Mỹ.
Tạo công ăn việc làm cho nhiều hộ gia đình ở vùng sâu vùng xa, đời sống của người dân được cải thiện.
Mùa xuân năm 1960, Bác Hồ đã phát động Tết trồng cây vì lợi ích 10 năm trồng cây, vì lợi ích trăm năm trồng người.
Đáp lời kêu gọi của người, phong trào trồng cây vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm đã trở thành phong tục tốt đẹp của nhân dân ta.
Đây cũng là hoạt động thể hiện giá trị nhân văn của việc trồng cây trồng rừng.